Thưa quý vị, tai nạn giao thông đường bộ là một trong những nguyên nhân gây tử vong hàng đầu cho những người từ 5 đến 29 tuổi.
Mỗi năm trên thế giới có khoảng 1,35 triệu ca tử vong do tai nạn giao thông đường bộ.
Chính vì vậy mà việc cải thiện và nâng cao kiến thức về an toàn đường bộ cũng như tăng cường năng lực của các cơ quan tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Được xác định là một trong những giải pháp đem lại hiệu quả cao và bền vững để phòng ngừa và giảm thiểu số vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Những buổi hội thảo tập huấn như thế này vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ dự án sáng kiến vì an toàn giao thông đường bộ toàn cầu.
Nhằm nâng cao năng lực cho lãnh đạo chỉ huy cảnh sát giao thông đường bộ.
Theo đó, những kiến thức về an toàn đường bộ và các kỹ năng quản trị yếu tố rủi ro an toàn đường bộ.
Các phương pháp chiến thuật tổ chức hoạt động tuần tra kiểm soát hiện đại.
Được lãnh đạo chỉ huy tiếp thu từ những kiến thức, kinh nghiệm quốc tế.
Điều này không chỉ đóng góp nâng cao hiệu quả công tác mà còn giúp đạt được những mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông.
Được tham gia các lớp tập huấn do Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Hiệp hội An toàn đường bộ toàn cầu tổ chức thì cho.
Dành cho lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội thì cũng là hoạt động hết sức là ý nghĩa.
Và nó góp cho phần giúp chúng tôi nâng cao được những cái kiến thức của bản thân.
Tiếp cận và cập nhật được những cái kiến thức mới của các đất nước phát triển.
Trong công tác mà phòng ngừa, giảm thiểu rủi ro do tai nạn giao thông gây ra.
Qua đó thì từng bước giúp chúng tôi nâng cao được cái khả năng lãnh đạo chỉ đạo.
Cũng như là công tác đấu tranh phòng ngừa đảm bảo trật tự an thông.
Nói chung cũng như công tác phòng ngừa giảm rủi ro do nạn giao thông gây ra trên địa bàn thủ đô trong thời gian tới.
Theo đánh giá của chuyên gia thuộc Hiệp hội An toàn Giao thông Toàn cầu.
Hàng năm, số người chết vì tai nạn giao thông trên toàn cầu vẫn đang diễn ra.
Đặc biệt là ở các quốc gia đang phát triển như Việt Nam thì đây là thực trạng nhức nhối của xã hội.
Do vậy, những vấn đề được đặt ra trong hội thảo sẽ là cơ sở để cảnh sát giao thông Hà Nội.
Áp dụng linh hoạt với diễn biến tình hình giao thông tại Hà Nội.
Góp phần tìm ra phương pháp tốt nhất để vấn đề giao thông trở nên an toàn đối với tất cả mọi người.
Qua khóa tập huấn này sẽ giúp cho nâng cao cái năng lực chỉ huy lãnh đạo của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cụ thể là trong vấn đề liên quan đến tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Và đặc biệt là trong công tác mà điều tra giải quyết tai nạn.
Và qua khóa tập huấn này cũng là cơ hội cho lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô.
Chúng tôi có cái dịp mà trao đổi kinh nghiệm đối với cả các lực lượng chức năng khác trên thế giới.
Để chúng ta tìm ra những cái giải pháp tối ưu để đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông đường bộ nói riêng và đảm bảo trật tự an toàn xã hội nói chung.
Tại Việt Nam, trong thời gian qua, những kiến thức, kinh nghiệm quốc tế đã được lực lượng cảnh sát giao thông.
Nghiên cứu áp dụng trong các mặt công tác, điển hình là trong công tác tuần tra, kiểm soát nồng độ cồn.
Kết quả là đã và đang có sự thay đổi căn bản, rõ rệt trong nhận thức, hành vi của người tham gia giao thông.
Và đối với mỗi người dân về vấn đề đã.